Giới chức Hàn Quốc ngày hôm nay cho biết các bộ trưởng quốc phòng nước này và Mỹ đã nhất trí hội đàm tại Washington vào tuần tới.
Để thảo luận về liên minh song phương và thế trận phòng thủ chung đối phó với Triều Tiên.
Theo đó, Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Lee Jong-sup có kế hoạch gặp người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin.
Khi ông tới Washington tham dự một buổi lễ trao tặng bức tường tưởng niệm tại đài tưởng niệm các cựu chiến binh trong chiến tranh Triều Tiên, dự kiến vào ngày 27 tháng 7.
Hiện hai bên đang điều phối lịch trình chi tiết và nội dung cuộc hội đàm.
Đây sẽ là cuộc thảo luận trực tiếp lần thứ hai trong vòng một tháng sau cuộc gặp bên lề một diễn đàn an ninh tại Singapore.
Dự kiến các bộ trưởng quốc phòng hai nước sẽ thảo luận cách thức tăng cường thế trận phòng thủ chung.
Và mở rộng khả năng răn đe trước các mối đe dọa tên lửa hạt nhân gia tăng của Triều Tiên.